Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo ở cùng quê Gia Lai.
Gồm Nguyễn Thành Vũ 16 năm tù, Đỗ Thanh Thành 15 năm tù, Phạm Văn Thịnh 13 năm tù.
Phan Hoàng Phúc mười năm tù, Nguyễn Thành Đạt 11 năm tù và Nguyễn Anh Ngọc quê tỉnh Hà Tĩnh.
Năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 23 tháng 5 năm 2020, nhóm thợ nề của Vũ nhậu tại một quán.
Thuộc địa bàn quận Liên Triều, Vũ uống giao lưu với anh Lưu Văn Hải và đã xảy ra mâu thuẫn.
Vũ gọi nhóm Thành, Thịnh, Phúc, Đạt, Ngọc tập trung tới quán chờ Vũ ra hiệu sẽ xông vào.
Trong lúc Vũ và Hải ép nhau uống thì đã nảy sinh xô xát, chủ quán và nhân viên vào can.
Thì đã bị nhóm của Hải đánh hội đồng, trong đó có anh Võ Văn Hùng bị Đạt đánh thương tích 96%.
Một đôi nam nữ vừa vào nhà nghỉ thì đã bị công an bắt giữ, khám xét tại chỗ phát hiện.
Viên ma túy được nam thanh niên quấn quanh bụng.
Vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 12, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Là Thái Văn Triều sinh năm 1995 và Mong Thị Hiền chú tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại một nhà nghỉ ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh, công an phường Bến Thủy tiến hành kiểm tra hành chính.
Một đôi nam nữ khi vừa xuống xe taxi để vào nhà nghỉ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường tiến hành khám xét nhanh thu giữ 6 túi ni lông.
Và được Thái Văn Triều quấn quanh dán băng dính tại phần bụng của đối tượng.
Bên trong có 6 túi ni lông chứa 1.200 viên hồng phiến.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau ra quân kiểm tra và đã phát hiện nhiều kiện hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc tại hai địa điểm tại phường 8 thành phố Cà Mau và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Thiên Đăng Cà Mau có địa chỉ tại số 40 Hùng Vương, phường 5, thành phố Cà Mau.
Tại hai địa điểm này, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện 201 kiện hàng hóa gồm tét.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín, kính chắn giọt bắn, phụ tùng xe gắn máy, tấm lót nhựa PVC.
Máy cắt đồ sắt, linh kiện điện tử, điện lạnh, thiết bị đồ dùng gia đình.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Hiện nay các kiện hàng vi phạm trên đã bị tạm giữ.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung, sinh năm 1981, hiện đang ở phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù về tội.
Làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điểm A khoảng 1 điều 117 của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo cáo trạng, từ năm 2010.
Mười sáu đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng.
Và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức.
danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Hành vi của Đỗ Nam Trung đã đi ngược lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Chạy theo những lời kêu gọi cổ suý của các tổ chức phản động, thế lực thù địch.
Nhằm tạo ra sự bất ổn về chính trị tại Việt Nam, gây chia rẽ mối đoàn kết dân tộc.
Làm giảm lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015 bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Năm 2022, trong ngày đầu tiên của cao điểm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ 4 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hồ Văn Tuấn, 38 tuổi, trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu phố 2, phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa.
Tại hiện trường và nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 9 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất kết hợp, chất tinh thể màu trắng trong suốt.
Đối tượng khai là ma túy có trọng lượng khoảng 30 gram.
Theo lời khai của Tuấn, số ma túy nói trên được Tuấn mua từ một người đàn ông tên là Thắng.
Ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về phân ra bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Cùng ngày, tại một nhà nghỉ tại phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang ba đối tượng đang tàng trữ ba gói ni lông bên trong có chứa ma túy.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Đình Quang, trú tại thành phố Hà Nội.
Hiện đang ở phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào cuối tháng 8 năm nay, cơ quan công an phát hiện Quang có hành vi tàng trữ nhiều giấy tờ giả.
Quá trình làm việc, Quang giao nộp thêm nhiều loại giấy tờ, biển số xe giả, 4 khẩu súng ngắn.
Viên đạn, nhiều vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ khác.
Kết luận giám định đối với số tăng vật thu được, xác định có hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Một súng bắn bị bệnh sắt bằng khí nén thuộc danh mục đồ chơi nguy hiểm.
Một khẩu súng mô hình, 121 viên đạn thể thao, 5 viên đạn mô hình.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Một vụ vận chuyển trên 800 kg pháo lậu.
Từ Campuchia vào Việt Nam.
Rạng sáng ngày 16 tháng 12, tổ công tác của đồn biên phòng Vàm Trảng Châu.
Bộ đội Biên phòng Tây Ninh phối hợp cùng công an xã Phước Vinh tổ chức mật phục.
Tại khu vực ấp Phước Trung, xã Phước Vinh, huyện Châu Thành, phát hiện một chiếc ghe chất đầy hàng hóa.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra, các đối tượng trên ghe đã nhảy xuống sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 54 bịch ni lông màu đen.
Bên trong mỗi bịch có 10 hộp pháo hoa.
Có xuất xứ từ Trung Quốc với tổng trọng lượng hơn 800 kg.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường Trường An.
Thành phố Vĩnh Long vừa triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra căn nhà số 25 khóm Tân Quới Đông, phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong có 11 đối tượng gồm hai nam và chín nữ đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Trên chiếu bạc có nhiều bộ bài tứ sắc đã qua sử dụng cùng số tiền 5.200.000 đồng.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tạm giữ số tiền trên 70 triệu đồng cùng 10 điện thoại di động.
Cũng tại tỉnh Vĩnh Long, công an huyện Mang Thít phối hợp với công an xã Mỹ Phước.
Đã triệt xóa một nhóm gồm 11 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 6 con gà, một cái cân, 11 điện thoại di động và trên 16 triệu đồng trong người các đối tượng.
Thời điểm càng về cuối năm, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang triển khai các biện pháp nhằm kìm giữ, ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây nhất tại ấp 2 xã Lộ 25 huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thống Nhất.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang một nhóm 9 đối tượng.
Đang đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Thu giữ gần 70 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các con bạc.
Cùng nhiều tăng vật liên quan phục vụ việc đánh bạc. Anh Sến kêu gọi là cảnh giới đường dùm mà báo động dùm nếu có gặp người lạ. Thì xong ca thì được anh Sến trả vào tiền mặt 200 đến 400 nghìn đó một ngày. Đi qua nhà em chơi, xong rồi thấy sòng bạc qua đó chơi.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá 13 vụ.
Bắt giữ 85 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Thu giữ 15 bộ bài tay, một bộ lắc tài xỉu, 6 con gà đá, 28 xe máy, hơn 337 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng cùng các tăng vật có liên quan. Đã khởi tố 13 vụ, 85 bị can.
Có thể thấy bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống lợi dụng các địa bàn.
Xa trung tâm, khu vực hẻo lánh, vườn cao su tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới.
Thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet, mạng viễn thông.
Gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá để đánh bạc.
Sẽ tham mưu ban lãnh đạo công an huyện thực hiện tuyên truyền về cái tác hại.
Cũng như là cái nguy cơ của cái việc mà tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc đến các đối tượng.
Và các địa bàn mà thường xuyên xảy ra các đánh bạc.
Phối kết hợp với công an các xã thị trấn tăng cường các biện pháp tuần tra ở địa bàn giáp ranh.
Ở địa bàn thường xuyên xảy ra đánh bạc.
Tệ nạn cờ bạc dẫn tới nhiều hệ lụy cho xã hội, làm gia tăng nhiều loại tội phạm khác.
Như cho vay nặng lãi, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và bức xúc trong xã hội.
Vì vậy, thời gian tới, Công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục nỗ lực.
Quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi tội phạm cờ bạc ra khỏi địa bàn.
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, tại thị xã Kiến Tường, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An vừa phối hợp.
Cùng với các đơn vị liên quan tiến hành tiêu hủy gần 200.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Số thuốc lá nhập lậu do công an thị xã Kiến Tường, công an các huyện Mộc Hóa.
Vĩnh Hưng, Tân Hưng, chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp.
Và bộ đội biên phòng tỉnh Long An phát hiện và thu giữ.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An đã tổ chức tiêu hủy gần 2,5 triệu gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bị xử lý tịch thu tại các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Việc phát hiện, bắt giữ và tiêu hủy công khai số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức của người tiêu dùng, góp phần ngăn chặn nạn buôn bán.
Vận chuyển và lưu hành thuốc lá ngoại nhập lậu, tạo môi trường kinh doanh.
Cạnh tranh bình đẳng cho thị trường sản xuất trong nước.
Còn công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đang điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc.
Đối với đối tượng Hứa Minh Lý, sinh năm 1986, ngụ khóm 5 phường 1 thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đây là đối tượng có quyết định truy nã.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, cuối tháng 8 năm 2020, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang 15 đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại sân gà này, Hữu Minh Lý cùng đồng bọn tổ chức phục vụ canh đường cho các con bạc tham gia sát phạt.
Quá trình điều tra, Hữu Minh Lý bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt được Hữu Minh Lý khi y đang lẫn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt đối tượng truy nã Đoàn Thế Cường, 50 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích sau hơn một năm lẫn trốn tại tỉnh Con Tum.
Trước đó, khuya ngày 28 tháng 4 năm 2020, Cường đến phòng trọ của anh Nguyễn Anh Sơn, 37 tuổi.
Quê tỉnh Quảng Bình, tạm trú khu phố Phước Hiệp, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Để giải quyết mâu thuẫn về việc vay mượn tiền.
Tại đây xảy ra cãi nhau, lúc này Cường xông đến dùng chân đạp anh Sơn nhưng không trúng.
Thấy vậy người dân vào can ngăn, Cường rút trong người ra một khẩu súng bắn một phát.
Trúng vào cổ họng của anh Sơn gây thương tích 23% rồi tẩu thoát.
Truy bắt Cường không có kết quả nên công an ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Bắt giữ Đoàn Thế Cường khi y đang lẫn trốn tại thôn 2 thị trấn Sa Thầy.
Từ lời khai của Cường, cơ quan công an thu giữ khẩu súng Cường gây án giấu tại thôn Anna.
Xã Ea Na, huyện Krông Na, tỉnh Đắk Lắk.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng Lê Văn Trường.
Sinh năm 1999, trú tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Thanh Hóa thu giữ 65 viên thuốc lắc và 55 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
có trọng lượng gần 50 g cùng nhiều tăng vật khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ thêm hai gói ma túy đá có trọng lượng gần 40 gram.
Được cất giấu kỹ trên mái nhà.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Trường khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Về chia ra bán lẻ và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Văn Chiến về hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 h 45 phút ngày 14 tháng 12.
Võ Văn Chiến cầm dao đến số nhà 854 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Yêu cầu chị Trần Thị Trúc Mai đưa chìa khóa xe máy.
Trong lúc chị Mai còn lưỡng lự, Chiến đã dùng dao khống chế buộc chị Mai phải đưa chìa khóa xe.
Rồi nổ máy rời khỏi hiện trường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn đã khẩn trương xác minh.
Truy tìm theo hướng đối tượng tẩu thoát.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn.
Cách hiện trường vụ cướp khoảng 200 mét.
Bước đầu Chiến khai nhận đi cướp là do nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, lực lượng công an không quản những vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn lực để ngăn chặn, đẩy lùi dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, như vô cảm trước sự hy sinh đó, không ít người đã có những hành vi cản trở.
Chống đối, thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch, phản ánh tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người.
Thi hành công vụ. Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức.
Nhớ đã chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích.
Còn Tân dùng gậy đập trúng bụng anh Vĩ.
Tối hôm qua em có nhậu xỉn, có mấy anh lực lượng công an vô.
Rồi em cầm dao chém trúng một anh công an.
Khi vào đây em thấy.
còn đây là hai đối tượng lê hoàng tân ba mươi một tuổi và nguyễn văn nhớ
Đối tượng Phùng Duy Huy và Mai Văn Hiện.
Trước đó, Huy điều khiển xe máy xin qua chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện điều khiển xe ô tô tải đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác đồng ý.
Một lúc sau, Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt.
Nẹt bô khiêu khích, thách thức lực lượng trực tại chốt và lớn tiếng chửi bới.
Xúc phạm đến các thành viên tổ công tác.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Hành động liều lĩnh manh động và xem thường pháp luật của Huy và Hiện.
Vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt từ 12 đến 14 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ. Đơn vị đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện đúng quy tắc ứng xử đối với trong khi giải quyết công việc và thực hiện đúng điều lệnh công an nhân dân. Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật. Để hạn chế hành vi chống người thi hành công vụ, lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trung Dũng và Trương Thị Hương.
Cùng chú tại phố Hưng Phúc, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình, thu giữ một lượng lớn các loại ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1.053 gam ma túy đá và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Xe ô tô, các công cụ phương tiện phục vụ cho việc bán trái phép chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên Dũng mua của một đối tượng.
Ở thành phố Hà Nội với giá là 250 triệu đồng về cất giấu chia nhỏ để bán cho.
Các đối tượng nghiện ma túy kiếm lời.
Được biết, Phạm Trung Dũng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân.
Sinh năm 1962, trú tại phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Có trụ sở tại địa chỉ trên.
Vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Phường 5 thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liên kế thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long.
Do Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí, gọi tắt là PVFCCo.
Làm chủ đầu tư.
Mùng 5 tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Huỳnh Châu.
Do Châu Thành Nhân làm giám đốc.
Để chuyển mục đích sử dụng đất của dự án.
Lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVFCCo.
Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối.
Tự nhận là chủ đầu tư dự án.
Thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc.
Chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng của 43 trường hợp người dân.
Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam cho biết.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nguyễn Huyền Trang cùng chú tại tỉnh Hà Nam và Nguyễn Thị Thảo.
trú tại huyện Thạch Thành, Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Về hành vi chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Công an Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang bốn đôi nam nữ.
Đang mua bán dâm tại nhà nghỉ 69 thuộc địa phận tổ 4.
Phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Cơ quan công an đã bắt người.
Khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn về hành vi chứa mại dâm.
Nguyễn Huyền Trang và Nguyễn Thị Thảo về hành vi môi giới mại dâm.
Khám xét nơi ở và nơi thực hiện hành vi bán dâm của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều bao cao su, giấy tờ, sổ sách.
và các tài liệu liên quan đến hành vi môi giới mại dâm.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện cao điểm đảm bảo an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết.
và các lễ hội đầu xuân năm 2022 tại Thủy đoàn 1 đóng trên địa bàn.
Xã Tân Chi, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tham dự buổi lễ phát động có đại diện các đơn vị nghiệp vụ.
Của Cục Cảnh sát Giao thông và công an các địa phương.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường lực lượng.
Tuần tra kiểm soát trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Phòng ngừa, làm giảm tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông, đồng thời tăng cường lực lượng phục vụ.
Nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân.
Trong dịp cuối năm, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Dịch Covid-19. Đáng chú ý, trong đợt cao điểm lần này, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng sẽ tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật trong công tác xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Và qua quá trình vận hành của cái hệ thống thì chúng tôi cũng đã phát hiện được.
Những cái lỗi vi phạm chủ yếu đó là những lỗi về vi phạm về tốc độ.
Đi không đúng phần đường, làn đường, rồi dừng đỗ sai quy định, vân vân.
Thì có thể đánh giá là bước đầu thì người dân cũng đã có cái ý thức.
Khi mà đã bị xử lý thì cũng có cái ý thức rất là cao trong cái việc chấp hành pháp luật.
Khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tập trung phương tiện, thiết bị kỹ thuật để thực hiện nhiệm vụ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, phấn đấu không để xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Không để xảy ra đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Sau lễ ra quân, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tuần tra kiểm soát.
Tuyên truyền, xử lý vi phạm trên các tuyến giao thông.
Được biết, đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm.